Thưa quý vị, mới đây từ cảnh báo của Bộ Y tế, hiện nay xuất hiện nhiều lời mời của các cơ quan doanh nghiệp mua nhập khẩu vaccine.
Còn có một số thông tin quảng bá mời người dân đăng ký tiêm vaccine covid mười chín.
Bên cạnh đó, còn xuất hiện một số tổ chức cá nhân tự nhận đã tiếp cận được nguồn sản xuất vaccine của các hãng sản xuất.
Hoặc mua lại của một số nơi dư thừa. Do đó, Bộ Y tế lưu ý các loại vaccine COVID-19 sử dụng tại Việt Nam.
Phải được Bộ Y tế kiểm định cấp phép theo quy định.
Bộ Y tế cũng khẳng định đã và đang đàm phán với các nhà sản xuất vaccine, các tổ chức quốc tế.
Để mua tổ chức tiêm miễn phí vaccine covid mười chín cho người dân tại Việt Nam.
Để tránh nguy cơ lừa đảo, người dân cần cảnh giác trước lời mời đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Lan truyền trên mạng xã hội, tin nhắn, tờ rơi và các hình thức quảng cáo khác.
Chỉ đi tiêm vaccine phòng covid mười chín tại các cơ sở y tế, cơ sở đào tạo y dược.
Và các cơ sở điểm tiêm chủng được Bộ Y tế cấp phép.
Tuyệt đối không tiêm chủng những loại vaccine covid mười chín trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không được Bộ Y tế kiểm định cấp phép.